Hai vụ cháy rừng xảy ra tại tỉnh Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng vào chiều ngày 28 tháng 6.
Đã gây ảnh hưởng đến đường dây 500 kV đoạn Đà Nẵng Hà Tĩnh.
Đặc biệt là vụ cháy rừng tại thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau nhiều giờ nỗ lực, đến 21 h ngày 28 tháng 6, sau khi vụ cháy được khống chế.
Đơn vị chức năng đã kiểm tra tại hiện trường và xác nhận đường dây 500 kV này vẫn đủ điều kiện vận hành.
Nên đã tiến hành đóng điện trở lại.
Phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế đã có cuộc trao đổi ngắn.
Với ông Phan Ngọc Thọ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chung quanh công tác khắc phục hậu quả và phương hướng phòng cháy chữa cháy rừng trong thời gian sắp tới.
phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại thừa thiên huế đã có cuộc trao đổi ngắn với ông phan ngọc thọ

phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại thừa thiên huế đã có cuộc trao đổi ngắn với ông phan ngọc thọ
chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh thừa thiên huế đã có cuộc trao đổi ngắn với ông phan ngọc thọ